Để giúp các trường học và trạm y tế tại các vùng lũ có nguồn điện đảm bảo an toàn sau mưa lũ.
Thì công ty điện lực tỉnh Quảng Bình đã cử các đội công tác đến những xã bị ngập sâu để kiểm tra và sửa chữa.
Cũng như là thay thế một số thiết bị điện bị hư hỏng.
Sau đợt lũ lịch sử, nhiều trường học ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình bị thiệt hại nghiêm trọng.
Đặc biệt hệ thống điện do ngâm lâu ngày trong nước rất dễ bị chập, gây mất an toàn cho học sinh khi trở lại trường.
Sau khi khảo sát, công ty điện lực Quảng Bình đã hỗ trợ kinh phí và cử công nhân thay thế toàn bộ hệ thống điện bị hư hỏng.
Tại các trạm y tế, công ty điện lực Quảng Bình cũng đã kiểm tra, sửa chữa và thay thế toàn bộ dây và thiết bị điện bị hư hỏng do mưa lũ kéo dài.